Cơ quan công an xác định bà Hằng có phạm tội và không thuộc trường hợp được hưởng quyền miễn trừ ngoại giao.
Thì đương nhiên cơ quan tố tụng sẽ áp dụng bộ luật hình sự của Việt Nam để giải quyết.
Về vấn đề thuê luật sư quốc tế để tham gia trong quá trình tố tụng, luật sư Tuấn cho rằng.
Điều 76 Bộ luật Hình sự 2006, sửa đổi bổ sung năm 2012 đã nêu rõ.
Luật sư nước ngoài không được tham gia tố tụng với tư cách là người đại diện.
Người bào chữa, người bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của đương sự trước tòa án Việt Nam. Luật sư nước ngoài chỉ được phép.
Tư vấn pháp luật nước ngoài và luật pháp quốc tế, được thực hiện các dịch vụ pháp lý khác liên quan đến pháp luật nước ngoài.
Trường hợp tư vấn pháp luật Việt Nam thì phải đáp ứng đầy đủ các yêu cầu tương tự như đối với một luật sư Việt Nam.
Như vậy có thể thấy, việc ai đó nói bà Phương Hằng sẽ thuê luật sư nước ngoài tham gia tố tụng.
Bảo vệ, bào chữa cho bà trước tòa án là điều không thể.
Hiện vụ việc bà Hằng vẫn đang được cơ quan công an giải quyết nguồn tin tố giác về tội phạm.
Do đó, trường hợp kết quả giải quyết xác định có tội phạm xảy ra, thì việc xin thôi quốc tịch Việt Nam của bà Hằng sẽ không thực hiện được.
Đến thời điểm này, có lẽ nữ CEO còn thu hút lượng fan đông đảo, đi đến đâu được quan tâm săn đón đến đó.
Các trang mạng xã hội từ fanpage, kênh YouTube, TikTok sở hữu lượt theo dõi khủng không kém gì ngôi sao nổi tiếng.
Mọi chuyện bắt đầu từ tháng 3 năm 2021, khi bà Nguyễn Phương Hằng và chồng là ông Dũng Lò Vôi.
Lương y Võ Hoàng Yên chiếm đoạt tiền cứu trợ, làm từ thiện.
Và không hề có việc chữa bệnh miễn phí.
Tại buổi đối chất với ông Võ Hoàng Yên, bà Phương Hằng cực gay gắt đấu tố với lương y này.
Nhiều thông tin sai phạm, lừa tiền mình.
Theo bà Hằng, bà đã giao cho ông Yên quản lý tài chính, vật tư để xây chùa nhưng bị ông này lừa.
Trong thời gian xây chùa thì xảy ra lũ lụt ở miền Trung, nên bà Hằng và ông Dũng Lò Vôi đã trao tiền mặt.
Và vận động nhà tài trợ chuyển khoản cho ông Yên tổng số tiền lên đến 3,8 tỷ đồng.
Để ông Yên đi cứu trợ đồng bào miền Trung bị lũ lụt.
Tuy nhiên, sau khi chùa được xây dựng xong, tại buổi lễ khánh thành.
Trong báo cáo về quá trình tham gia công tác từ thiện xã hội của Ban trị sự chùa.
Không đề cập đến số tiền trên 3,8 tỷ đồng mà vợ chồng bà Hằng đã trao tặng.
Từ vấn đề này, bà Hằng cho biết mình đã âm thầm tìm hiểu.
Thì phát hiện rất nhiều việc mà theo bà là khuất tất.
Sau ông Võ Hoàng Yên, bà Nguyễn Phương Hằng tố sang nghệ sĩ ưu tú Hoài Linh.
Ngâm tiền kêu gọi cứu trợ đồng bào miền Trung.
Nam danh hài sau đó đã xác nhận số tiền 14 tỷ kêu gọi được chưa giải ngân sau hơn nửa năm.
Do vấn đề sức khỏe và dịch covid mười chín.
Ngoài nghệ sĩ ưu tú Hoài Linh, bà Phương Hằng tổng tấn công showbiz Việt.
Khi gọi tên nhiều nghệ sĩ chuyên quyên góp từ thiện như ca sĩ Thủy Tiên, MC Trấn Thành, ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng.
Nữ CEO đấu tố khá gay gắt, khẳng định những nghệ sĩ này ăn chặn tiền cứu trợ miền Trung.
Không sao kể rõ ràng, sau khi lời qua tiếng lại trên mạng xã hội.
Đồng loạt các nghệ sĩ đã gửi đơn tố cáo lên Công an tp Hcm, tố cáo bà Nguyễn Phương Hằng vu khống.
Nhục mạ làm ảnh hưởng đến hình ảnh và danh dự của mình.
Sau thời gian xác minh, trong thông báo vào cuối năm 2021.
Phía cơ quan chức năng xác nhận không có dấu hiệu tội phạm, hành vi chiếm đoạt tài sản của các nghệ sĩ.
Theo đấu tố của bà Phương Hằng.
Ngoài những đấu tố chuyện tiền từ thiện, lừa đảo, bà Phương Hằng còn khiến dân tình choáng.
Khi khoe khối tài sản khủng với sấp sổ đỏ, kim cương đếm không xuể.
Nữ doanh nhân liên tục nói về chuyện trăm tỷ, nghìn tỷ và khẳng định sự giàu có.
Bằng những màn thách đấu sặc mùi xa xỉ.
Những câu nói của bà Phương Hằng cực viral trên mạng xã hội năm vừa qua mà ai cũng thuộc nằm lòng.
Có thể kể đến như Dĩ vãng dơ dáy dễ gì giấu giếm.
Thấy hoa nở mà ngỡ xuân về, chỉ có người trong cuộc mới hiểu người trong kẹt. Thấy chuyện bất bình chụp màn hình gửi quý vị. Trước đó, theo một đại diện Sở Thông tin và Truyền thông, bà Nguyễn Phương Hằng từng bị xử phạt.
Đã cam kết không tái phạm, nhưng rồi vẫn tiếp tục thách thức xã hội, thách thức cơ quan chức năng.
Trong diễn biến liên quan, lãnh đạo Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Dương cho biết.
Cơ quan này đang phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương thực hiện các biện pháp.
Nhằm để xử lý các đơn thư tố cáo hành vi vi phạm pháp luật của bà Nguyễn Phương Hằng.
Hiện cơ quan công an đang điều tra mở rộng vụ án.
Quý vị có bình luận gì về động thái của cơ quan chức năng khi khẩn trương xử lý dứt điểm vụ việc này?
Và đã nhanh chóng đưa sự thật ra ánh sáng.
Những tin tức mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị ở những video tiếp theo.